Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 12 đối tượng trong đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 40 tỷ đồng.
Trước đó, trên 50 cán bộ chiến sĩ chia làm nhiều tổ, đồng loạt kiểm tra và bắt quả tăng tại 6 điểm trên địa bàn phường Khánh Xuân và xã Hòa Khánh.
Đang ghi số đề cho các con bạc, hơn 20 người liên quan được đưa về trụ sở công an để đấu tranh làm rõ.
Cầm đầu đường dây số đề này là Huỳnh Văn Dương và Đào Ngọc Tài.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ đầu năm 2022 đến nay với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm đến nay là trên 40 tỷ đồng.
tổng số tiền đường dây giao dịch từ đầu năm hai nghìn hai mươi hai đến nay với nhiều thủ đoạn tinh vi